Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội.
Đã tiến hành tiếp xúc cử tri các quận Ba Đình, Tây Hồ, Hoàn Kiếm.
Báo cáo kết quả chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Thông báo nội dung trả lời của các cơ quan chức năng về những vấn đề cử tri kiến nghị.
Tại các cuộc tiếp xúc lần trước.
Trước những kỳ vọng của cử tri trong công tác phòng chống tham nhũng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định phải tiếp tục làm.
Khâu nào yếu là phải chỉnh ngay, mắt xích nào hỏng phải thay ngay.
Trung ương đã quyết tâm cao và không bao giờ nhụt chí trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Phát biểu ý kiến tại các buổi tiếp xúc, cử tri phấn khởi, hoan nghênh việc Quốc hội khóa 14.
Tín nhiệm bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức Chủ tịch nước.
Bày tỏ sự tin tưởng, kỳ vọng vào việc đồng chí Tổng Bí thư đảm nhiệm cả hai cương vị cao nhất.
Của Đảng và Nhà nước.
phát biểu ý kiến tại các buổi tiếp xúc cử tri phấn khởi hoan nghênh việc quốc hội khóa mười bốn

tiến nhiệm bầu tổng bí thư đảng giữ chức chủ tịch nước bày tỏ sự tin tưởng kỳ vọng vào việc đồng chí tổng bí thư đảm nhiệm cả hai cương vị cao nhất của đảng và nhà nước

tiến nhiệm bầu tổng bí thư đảm nhiệm cả hai cương vị cao nhất của đảng và nhà nước